Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Tại nhiều tỉnh khu vực miền Nam, ngành điện đã khánh thành đưa vào hoạt động.
Nhiều công trình trạm biến áp 110 kV nhằm đáp ứng nhu cầu phát triển phụ tải.
Trong sản xuất công nghiệp, dịch vụ và sinh hoạt.
Công trình trạm biến áp 110 kV Thanh Tân và nhánh rẽ đấu nối vào đường dây 110 kV.
Vừa được Tổng công ty Điện lực miền Nam đóng điện vận hành, vượt tiến độ thi công 2.
Tháng. Tiêu thụ điện năng nó tăng hơn 10% năm. Thì tôi cho rằng đây là một công trình rất là quan trọng.
Phát triển kinh tế xã hội của huyện Mỏ Cày Bắc nói riêng và của tỉnh Bến Tre nói chung.
Thì cái trạm Thanh Tân này nó sẽ liên kết qua lại để nó hỗ trợ là coi như là các huyện Mỏ Cày Bắc hầu như là không mất điện.
Lễ đóng điện là dấu mốc quan trọng.
Tạo động lực đẩy nhanh tiến độ, sớm khởi công và hoàn thành 5 công trình 110 kV còn lại của tỉnh Bến Tre.
Dịp này, Tổng công ty Điện lực miền Nam cũng đưa vào vận hành thêm 3 công trình điện.
Tại tỉnh Bình Dương, Long An và Vĩnh Long, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn khu vực miền Nam.
Ngày hôm nay, Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khai mạc Tháng Công nhân lần thứ 16.
Với chủ đề Đoàn kết công nhân, triển khai nghị quyết và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Tháng công nhân năm nay, Công đoàn Tp Hcm sẽ tổ chức các hoạt động như tôn vinh.
Tuyên dương những đóng góp tích cực của công nhân lao động, tiếp xúc, gặp gỡ đối thoại nhằm lắng nghe ý kiến.
Bảo vệ quyền lợi của người lao động và thăm hỏi, động viên công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là hoạt động được tổ chức đa dạng ở tất cả các cấp công đoàn thành phố, góp phần ôn lại những giá trị.
Truyền thống lịch sử của giai cấp công nhân để mỗi công nhân, người lao động ý thức đầy đủ.
Về vai trò, trách nhiệm của mình.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động thành phố cũng tổ chức phát động hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Năm 2014 và hội thi trực tuyến tìm hiểu về công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2014.